Hòa cùng phong trào chống rác thải nhựa trên cả nước, sau một năm triển khai, tại thành phố Đà Nẵng, nhiều hoạt động đầy sôi nổi đã được diễn ra.
Nhiều tổ chức, người dân và doanh nghiệp tích cực tham gia cùng chung tay thu gom, giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Cùng với các tổ chức cộng đồng, người dân trên địa bàn, tập thể cán bộ nhân viên công ty xăng dầu khu vực 5, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Thường xuyên thực hiện các hoạt động vệ sinh môi trường, không chỉ chủ động tiên phong trong các sáng kiến.
Lồng ghép các hoạt động giảm thiểu nhựa dùng một lần vào chiến lược phát triển mà còn coi đó là giá trị cốt lõi cho sự phát triển của doanh nghiệp. Để giảm thải cái rác thải.

Theo thống kê, mỗi năm có hơn 1,8 triệu tấn nhựa được tạo ra tại Việt Nam, nhưng chỉ 27% trong số đó được tái chế.
Riêng tại Đà Nẵng, hiện trung bình mỗi ngày, thành phố có hơn 1.000 tấn rác thải ra môi trường, trong đó phần lớn là rác thải nhựa và ni lông.
Mặc dù chưa có số liệu thống kê về nguồn rác thải nhựa tồn tại trong lòng đại dương.
Tuy nhiên, có thể nhận thấy rằng một lượng rác thải nhựa đang tồn tại trong vùng biển Đà Nẵng.
Do đó, việc đẩy mạnh phong trào chống rác thải nhựa và sự hưởng ứng của cộng đồng là rất cấp thiết.
Hiện nay thì Sở Tài nguyên Môi trường vẫn đang khẩn trương là triển khai các cái hỗ trợ cho các địa phương để cung cấp các dụng cụ cũng như là trang thiết bị.
Để các địa phương chủ động lên cái phương án cụ thể triển khai phân loại rác thải tại nguồn tại địa phương mình.
Về phong trào chống rác thải nhựa thì thành phố Đà Nẵng sẽ lồng ghép vào trong cái kế.
Hoạch phân loại rác của thành phố để phát động càng ngày càng nhiều các cái hoạt động liên quan đến giảm rác thải nhựa dùng một lần.
Ở trong các cơ quan, các văn phòng cũng như là trong cộng đồng dân cư.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, trong các tiêu chí ở giai đoạn mới, thành phố bổ sung chỉ tiêu cụ thể về giảm rác thải.
đồng tiền tối ni lâu
Lông cần đạt được tại các cấp quận, huyện và sở ban ngành. Đây là hoạt động xuyên suốt trong công tác bảo vệ môi trường của thành phố.
Chính vì vậy rất cần có sự chung tay của các ban ngành đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội, người dân trên địa bàn nhằm thực hiện hiệu quả hơn nữa.
Phong trào chống rác thải nhựa trong thời gian tới.